Các công nhân đang thi công lao dầm cầu Suối Quanh thì xảy ra tai nạn khiến 4 người bị thiệt mạng.
Cơ quan Cảnh sát điều tra Công an tỉnh Vĩnh Long vừa cho biết đã thi hành lệnh bắt khẩn cấp đối tượng Khưu Văn Minh.
Tên thường gọi là Mắm, 27 tuổi, trú tại huyện Phụng Hiệp, tỉnh Hậu Giang.
Về hành vi dùng dao đâm vào vùng nguy hiểm trên cơ thể của người khác.
Theo cơ quan cảnh sát điều tra, Minh có mâu thuẫn từ trước với anh Lâm Kim Hoàng, 36 tuổi, trú tại huyện Long Hồ.
Nên trưa ngày 10 tháng 1 năm 2016, Minh tìm và dùng dao đâm nhiều nhát vào người anh Hoàng.
Nạn nhân đã bỏ chạy và được người dân đưa đi cấp cứu.
Không dừng lại ở đó, vào lúc 14 h 40 phút cùng ngày, khi anh Hoàng đang nằm trong bệnh viện.
Minh đã lẻn vào dùng dao đâm hai nhát vào người anh Hoàng rồi bỏ trốn.
Thấy vết thương quá nặng nên Bệnh viện Đa khoa tỉnh Vĩnh Long đã chuyển bệnh nhân Lâm Kim Hoàng.
Sang Bệnh viện Đa khoa Trung ương Cần Thơ để cấp cứu.
Riêng đối tượng Minh đã bị công an phường 4 và nhân viên bảo vệ bắt giữ ngay sau khi gây án.
Công an huyện Trảng Bàng, tỉnh Tây Ninh cho biết đang tạm giữ hình sự đối với Hà Văn Bửu.
Sinh năm 1991, trú tại huyện Gò Dầu và Đỗ Văn Tâm, trú tại huyện Trảng Bàng.
Về hành vi vận chuyển tiền trái phép qua biên giới.
Ngày 5 tháng 1 năm 2016, lực lượng công an đã bắt quả tang Bửu và Tâm đang vận chuyển trái phép.
Hơn 5,4 tỷ từ Campuchia về Việt Nam.
Qua làm việc, các đối tượng khai nhận.
Được một phụ nữ thuê sang Campuchia khu vực gần casino vận chuyển số tiền trên.
Về tp Hcm giao lại cho người khác với tiền công là 1 triệu đồng.
Hai đối tượng qua Campuchia nhận tiền, khi đang vận chuyển về tp Hcm.
Thì bị lực lượng công an phát hiện bắt giữ.
Các đối tượng khai nhận đã thực hiện 3 vụ vận chuyển tiền từ Campuchia về Việt Nam.
Với số lượng thấp nhất là 150 triệu và cao nhất là hơn 5,4 tỷ đồng.
Vào khoảng 22 h ngày mười tháng 1.
Lực lượng cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy công an tỉnh Quảng Ninh.
Phối hợp với Công an thị xã Đông Triều, tỉnh Quảng Ninh.
Tiến hành kiểm tra tại nhà Hoàng Đình Du, sinh năm 1948.
Trú tại thị xã Đông Triều, đã phát hiện và thu giữ gần 1,5 tấn pháo các loại.
Gồm pháo giàn, pháo hoa, pháo trứng do Trung Quốc sản xuất.
Mở rộng điều tra, cơ quan công an đã bắt khẩn cấp đối tượng Vũ Văn Điền.
Sinh năm 1977, trú tại thị xã Đông Triều về hành vi cùng Hoàng Đình Du.
Mua bán, vận chuyển, tàng trữ pháo nổ trái phép.
Tại cơ quan chức năng, các đối tượng khai nhận đã mua số pháo trên từ Trung Quốc.
Đưa về tập kết tại thị xã Đông Triều để đưa đi tiêu thụ tại các tỉnh lân cận.
dịp tết nguyên đàn bình thân hai nghìn mười sáu
Vào tối ngày 10 tháng 1 năm 2016, tại địa phận thôn núi xã Dĩnh Trì.
Thành phố Bắc Giang, lực lượng công an đã phát hiện xe taxi mang bề kiểm soát.
A 77866 đang vận chuyển trái phép 17 thùng pháo hoa có trọng lượng là 31,5 kg.
Pháo hoa nhập lậu trên là Hoàng Văn Trường, sinh năm 1994, trú tại Lộc Bình, tỉnh Lạng Sơn.
Sơn khai nhận cùng một đối tượng khác tên là Cường mua số pháo hoa trên từ Trung Quốc.
Mang về Bắc Giang tiêu thụ thì bị bắt.
Hiện phòng cảnh sát hình sự công an tỉnh Bắc Giang đang tạm giữ đối tượng.
Và số tăng vật trên để tiếp tục điều tra.
Hơn 400 kg thịt heo và nội tạng không rõ nguồn gốc vừa bị lực lượng chức năng.
Phát hiện thu giữ tại Bình Định.
Số thịt heo trên được chở trên xe ô tô mang biển kiểm soát 77C.
Do tài xế Lê Xuân Thanh trú tại thành phố Quy Nhơn, tỉnh Bình Định điều khiển.
Toàn bộ số thịt heo này không rõ nguồn gốc, không có giấy tờ chứng nhận kiểm dịch.
Tài xế Thanh khai nhận được một người lạ mặt thuê chở số hàng trên vào thành phố Quy Nhơn.
Có người đến nhận.
Các lực lượng chức năng đã tiến hành lập biên bản thu giữ số hàng trên.
Để tiêu hủy theo quy định của pháp luật.
Bản tin 120 giây lúc 14 giờ hôm nay xin được tạm dừng tại đây.